Liên quan đến vụ giết người đặc biệt nghiêm trọng làm hai người chết xảy ra tại xóm 7 xã Nghi Kim, thành phố Vinh, Công an tỉnh Nghệ An vừa tổ chức lễ trao thưởng cho các đơn vị đã có thành tích đặc biệt xuất sắc, nhanh chóng điều tra, làm rõ, bắt giữ thành công đối tượng gây ra vụ án mạng, đảm bảo an toàn cho nhân dân và cán bộ chiến sĩ tham gia bắt giữ.
Trước đó vào sáng ngày 30 tháng 4, Công an thành phố Vinh nhận được tin báo của người dân về vụ nổ súng tại cổng nhà của Cao Trọng Phú, sinh năm 1962, trú tại xã Nghi Kim, thành phố Vinh.
Có hai người bị thương, đối tượng nổ súng sau khi gây án đã cầm súng vào nhà cố thủ.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an tỉnh Nghệ An đã khẩn trương bố trí, triển khai phương án bao vây, cô lập đối tượng, phong tỏa nhà ở của đối tượng, đồng thời tổ chức tuyên truyền thuyết phục đối tượng đầu thú.
Sau thời gian vận động thuyết phục đến 13 h
Phút cùng ngày, Cao Trọng Phú đã giao nộp vũ khí ra đầu thú.
Phát biểu tại buổi lễ, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh, lãnh đạo giám đốc công an tỉnh Nghệ An đã ghi nhận đánh giá cao tinh thần quyết tâm.
Sự mưu trí dũng cảm và sự phối hợp chặt chẽ của các tập thể trong đấu tranh bắt giữ đối tượng.
Đồng thời nhấn mạnh, trong thời gian tới, các đơn vị cần tiếp tục phối hợp hiệu quả, đấu tranh mạnh mẽ, quyết liệt với các loại tội phạm.
Góp phần tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự cho cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn.